Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương vừa tổ chức họp báo công bố giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015. Theo báo cáo, năm
Năm 2015, sản lượng điện thương phẩm thực hiện là 143,68 tỷ kwh.
Tỷ lệ tổn thất điện năng toàn EVN là 7,94%, thấp hơn 0,06% so với chỉ tiêu tại quyết định số 850.
Và thấp hơn 0,55% tỷ lệ tổn thất điện năng thực tế của EVN năm 2014.
Tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2015 là 234.736,14 tỷ đồng.
Giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015 là 1.633,74 đồng một kwh.
Chi phí sản xuất kinh doanh điện tại các huyện xã đảo, khu vực chưa nối lưới điện quốc gia.
Được hạch toán vào giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015, doanh thu bán điện năm 2015.
Là 234.339,52 tỷ đồng.
Thu nhập từ các hoạt động có liên quan đến sản xuất kinh doanh điện trong năm.
trong năm hai nghìn mười năm
tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện năm hai nghìn mười năm là hai năm trăm hai mươi chín ba mươi sáu tỷ đồng
Tổng cộng, hoạt động sản xuất kinh doanh điện năm 2015.
Và các hoạt động liên quan đến hoạt động điện năm 2015, EVN lãi 2.132,74 tỷ đồng.